Để được hưởng cơ chế khuyến khích ưu đãi về giá mua điện của chính phủ.
Thì nhiều nhà đầu tư đang chạy đua với mục tiêu là được cấp chứng nhận vận hành thương mại trước ngày 30 tháng 6.
Theo kế hoạch thì sẽ có 88 nhà máy điện mặt trời đóng điện.
Chỉ còn nửa tháng nữa là đến ngày 30 tháng 6.
Thời điểm chính phủ chốt sẽ mua giá điện mặt trời là 9,35 cent trên 1 kWh.
Tương đương 2.086 đồng trên 1 kWh kéo dài 20 năm.
Sau ngày 30 tháng 6, các dự án điện mặt trời hòa lưới điện sẽ được mua với giá khác.
Thấp hơn và chịu thêm quy định về bức xạ nhiệt.
Tức là vùng nào có nắng mạnh kéo dài sẽ được mua điện với giá thấp hơn so với vùng nắng yếu.
Các nhà máy đang gấp rút hoàn thiện những khâu cuối cùng để hoàn thành đưa điện lên lưới quốc gia.
Trung tâm điều độ hệ thống điện quốc gia đã thành lập tổ công tác.
Bao gồm các bộ phận trực tiếp tham gia của Trung tâm Điều độ Hệ thống điện quốc gia.
Cũng như là các trung tâm điều độ hệ thống điện miền.
Phối hợp chặt chẽ với các chủ đầu tư trong công tác mà đóng điện.
Thống nhất luồng công việc một cách khoa học.
Cái thứ hai là rút ngắn cái thời gian để xử lý các công việc, yêu cầu là 90 ngày.
Thì theo quy trình rút ngắn cái thời gian này của A0 là có thể rút xuống còn 15 ngày.
Tính đến hết tháng 4 năm hai nghìn.
Đã có 18 nhà máy điện mặt trời đi vào vận hành.
với tổng công suất 850 MW.
Đến ngày 30 tháng 6.
Trung tâm điều độ hệ thống điện quốc gia tiếp tục đóng điện 75 nhà máy để đưa vào vận hành.
Kéo theo đó là khối lượng công việc khổng lồ tại các cấp điều độ.
Khi phải đóng điện trung bình 10 nhà máy một tuần.
Tuy nhiên, việc đưa hệ thống điện mặt trời lên lưới điện.
Đồng thời cũng đưa ra nhiều thách thức với hệ thống điện.
Năng lượng tái tạo nói chung.
Trong đó đặc biệt là mặt trời thì cũng gây nhiều các cái ảnh hưởng lên lưới điện quốc gia.
Những vấn đề về.
Vấn đề về sóng hài, về điện áp, về trào lưu công suất.
Và đặc biệt là vấn đề về ổn định ở trên hệ thống điện quốc gia.
Thế thì chúng tôi song song đó thì chúng tôi cũng phải chuẩn bị rất nhiều các cái kịch bản.
Như là có các cái dự phòng.
Thêm các cái dự phòng trong hệ thống điện miền Trung và hệ thống điện miền Nam.
Hiện Bộ Công Thương đang soạn thảo dự thảo quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Về cơ chế khuyến khích phát triển các dự án điện mặt trời tại Việt Nam.
Để xem xét áp dụng sau tháng 6 này.
Đây được đánh giá là.
Bước tiến mới nhất cho sự nỗ lực không ngừng của chính phủ.
Nhằm hỗ trợ ngành năng lượng tái tạo.